Để góp phần nâng cao nhận thức về phòng chống sốt xuất huyết cho các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Mới đây, một trường tiểu học ở thủ đô Hà Nội đã tổ chức dạy trẻ cách phòng chống sốt xuất huyết với hình thức linh hoạt, phong phú.
Đây là cách làm sáng tạo và có hiệu quả, cần được nhân rộng trong các nhà trường.
Đây là phần thi thuyết trình phòng chống sốt xuất huyết của các em học sinh lớp 4A1 trường tiểu học Hà Nội Thăng Long.
Không chỉ tự tìm hiểu thông tin mà các bạn nhỏ này còn phải tự trình bày phần kiến thức thu thập được dưới dạng thuyết trình.
Cửa hay là không để ao tù nước đọng và bọn con cũng đã dọn dẹp lớp sau mỗi giờ ăn. Cuộc thi thuyết trình về phòng chống sốt xuất huyết được tổ chức trong quy mô toàn trường.
Qua đó thu hút sự tham gia sôi nổi của tất cả các học sinh.
Mỗi học sinh đã trở thành một tuyên truyền viên nhí khi về với gia đình và cộng đồng. Điều ở trên lớp thì.
mỗi học sinh đã trở thành một tuyên truyền viên nhí khi về với gia đình và cộng đồng
Đối với bản thân mình cũng như là ở nhà. Và một số bạn thì cũng đã là những tuyên truyền viên rất tích cực bằng cách là về nhà các bạn ấy đã nói chuyện với các bạn ở hàng xóm này, rồi những người thân của mình.
Và các bố mẹ đến rất là vui và phấn khởi khi mà các con lại có những kiến thức hiểu biết như vậy và các con đã tự biết phòng tránh cho mình.
Dịch bệnh chẳng trừ một ai, con số người mắc bệnh ngày một tăng lên, dẫn đến quá tải tại các cơ sở y tế.
Trong khi nhiều người lớn vẫn thờ ơ với dịch bệnh thì những đứa trẻ này đã được học cách tự bảo vệ chính mình.